Thưa quý vị, chỉ từ một vi phạm giao thông nhưng do không kiềm chế bản thân mà hai người đàn ông đã có hành vi lăng mạ, chửi bới, thậm chí là hành hung lực lượng chức năng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 25 tháng 6 vừa qua trước một quán nhậu trên đường Thăng Long thuộc địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cho thấy sự coi thường pháp luật, gây bức xúc trong dư luận.
Thực trạng này đòi hỏi phải có giải pháp đồng bộ, đủ sức gian đe, bảo đảm yêu cầu thượng tôn pháp luật.
Thời điểm vụ việc xảy ra, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cẩm Lệ phát hiện xe ô tô do Nguyễn Bá Tín.
trú tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu điều khiển, vi phạm lỗi đậu đỗ xe ở nơi có biển cấm đậu đỗ.
Lúc này, Tín lấy 500.000 đồng ra với mục đích hối lộ tổ công tác nhưng không được chấp nhận.
Khi tổ công tác cương quyết tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, Tín không chấp hành và bắt đầu dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm các cán bộ trong tổ.
Ông Châu Ngọc Tấn, trú tại tỉnh Quảng Nam cùng đi với Tín, không can ngăn mà còn hùa theo xúc phạm lực lượng công an.
Thậm chí còn bất ngờ túm cổ áo một chiến sĩ công an làm rơi thiết bị camera giám sát của lực lượng chức năng.
khi tổ công tác cương quyết tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính tín không chấp hành và bắt đầu dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm các cán bộ trong tổ công tác
Khi những hình ảnh quay lại tại buổi xử lý vi phạm lan truyền trên mạng xã hội, nhiều người dân đã rất bất bình với cách hành xử vô văn hóa của Nguyễn Bá Tín và Châu Ngọc Tấn.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, sau khi củng cố hồ sơ, ngày 28 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã thực hiện lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Bá Tín và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Ngọc Tấn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trên thực tế, luôn có không ít những đối tượng đã vi phạm luật giao thông.
Nhưng khi bị phát hiện lại rất manh động, sẵn sàng hành hung, chống đối người thực thi công vụ.
Điều này cho thấy nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông đôi khi rất phức tạp, vừa phải bảo đảm trật tự an toàn giao thông, vừa phải đối phó với những đối tượng hung hãn, manh động.
Khi vi phạm về luật giao thông đường bộ, đề nghị người tham gia giao thông chấp hành nghiêm túc, không có hành vi lăng mạ, xúc phạm, gây cản trở người thi hành công vụ.
Trong trường hợp.
Nếu có những hành vi vi phạm trên, cơ quan điều tra sẽ tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cảnh sát giao thông là người hàng ngày phải đối mặt với nhiều va chạm mà có không ít người chỉ từ những việc mang tính chất vi phạm hành chính lại đẩy lên thành vụ việc mang tính chất hình sự.
Hai bị can Nguyễn Bá Tín và Châu Ngọc Tấn chắc chắn đã có một bài học thích đáng cho hành vi ngông cuồng của mình.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh với tất cả mọi người khi đối diện với những vi phạm của bản thân.
Và làm việc với lực lượng thực thi pháp luật, cần phải có thái độ hành xử đúng đắn, không được để ý thức chủ quan gây ra những hậu quả đáng tiếc.